Thưa quý vị, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam đã có hơn 311.700 ca mắc COVID-19 được chữa khỏi.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là 22 675 644 liều.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao lần lượt là thành phố Hồ Chí Minh 265.846 ca, Bình Dương 138.593, Đồng Nai 30.365, Long An 26.432 ca.
Sở Y tế Hà Nội sáng ngày 8 tháng 9 cho biết, Hà Nội ghi nhận 4 ca mắc mới tại khu cách ly đều thuộc chùm ca là F1 của các trường hợp ho sốt tại cộng đồng.